Làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu tỉnh.
Cần phải rà soát lại những tồn tại bất cập của tỉnh và đánh giá tiềm năng thế mạnh để đưa kinh tế xã hội của Hải Dương phát triển mạnh hơn.
Trong quý 1 năm 2018, mặc dù có nhiều khó khăn nhưng kinh tế xã hội của tỉnh có bước chuyển biến tích cực.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế tăng 9% so với cùng kỳ năm trước. Các lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, công nghiệp.
Đều có mức tăng trưởng cao so với cùng kỳ năm 2017. Năm.
Năm 2018 là năm bản lề của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020, là năm có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong việc tạo đà để hoàn thành kế hoạch 5 năm đề ra. Phấn đấu trước năm 2020, nâng cấp thành phố Hải Dương.
Từ đô thị loại 2 lên đô thị loại 1. Hiện tốc độ phát triển kinh tế còn thấp so với tiềm năng.
Tăng trưởng chủ yếu dựa vào đóng góp của yếu tố vốn và lao động. Thu ngân.
Sách tỉnh còn gặp nhiều khó khăn, cơ cấu thu còn chịu tác động khá lớn từ khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Hạ tầng kỹ thuật đầu tư chưa đồng bộ, một số công trình đê điều, thủy lợi giao thông xuống cấp.
Song khả năng cân đối ngân sách và bố trí nguồn lực để cải tạo, nâng cấp hoặc xây mới còn khó khăn.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Hải Dương đề nghị Thủ tướng sớm ban hành nghị định hướng dẫn thi hành luật quy hoạch.
Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, đề nghị Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành.
Ra soát sửa đổi bổ sung một số quy định về tiếp tục triển khai các dự án theo hình thức hợp tác công tư.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép thành lập mới, điều chỉnh quy mô khu công nghiệp, khu nông nghiệp công nghệ cao.